Từ năm 2004 đến năm 2015, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao,
Cán bộ tại xã Mỹ Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã bán 56 lô đất trái quy định.
Trong đó với vai trò là bí thư đảng ủy xã, ông Nguyễn Văn Năm được xác định đã chỉ đạo.
Các ông Nguyễn Văn Định là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, Nguyễn Văn Thạch kế toán trưởng.
Và Nguyễn Vĩnh Trinh là cán bộ địa chính xã thực hiện việc bán đất trên địa bàn.
Thu lợi bất chính hơn 1,2 tỷ đồng, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 111 triệu đồng.
Số tiền bán đất được nhập vào ngân sách của xã và hạch toán vào nguồn nhân dân tự nguyện đóng góp.
Nộp vào kho bạc nhằm mục đích rút được 100% số tiền này cho xã sử dụng vào việc xây dựng cơ sở vật chất.
Hạ tầng nông thôn mới cho địa phương.
Được biết, Mỹ Thành là xã điểm trong xây dựng nông thôn mới của huyện Yên Thành.
vệ đích nông thôn mới vào năm hai nghìn mười tám